Liên quan đến đường dây đánh bạc nghìn tỷ qua mạng do đối tượng Phan Xào Nam và Nguyễn Văn Dương cầm đầu.
Công an tỉnh Bình Thuận vừa khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng liên quan là Lê Quang Hùng.
Chú tại huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận và Đỗ Đình Thi, chú tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Về hành vi tổ chức đánh bạc qua mạng với hình thức game bài đổi thưởng.
Kết quả điều tra cho thấy từ tháng 5 năm 2016 đến tháng 8 năm hai nghìn mười chín.
Đỗ Đình Thi và Lê Quang Hùng đã đăng ký mở nhiều tài khoản ngân hàng thông qua dịch vụ ngân hàng điện tử.
Để thuận lợi trong quá trình giao dịch, mua bán rick cho các con bạc trên hệ thống game bài rigvip gạch tip club.
Tổng số giao dịch của hai đối tượng lên đến hơn 40 tỷ rick, tương đương quy đổi khoảng 33,2 tỷ đồng.
Số tiền thu lợi bất chính của các đối tượng lên đến hàng trăm triệu đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Thuận đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý nghiêm các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Từ tin báo của người dân về việc có nhiều đối tượng tụ tập đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền trực tuyến.
Thông qua mạng internet gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Lực lượng công an đã mật phục bắt quả tang 18 đối tượng đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức trên.
Tại hiện trường thu giữ 19 điện thoại di động, 7 xe mô tô, 41 triệu đồng thu giữ trên người các đối tượng.
Các đối tượng khai nhận sát phạt ăn thua bằng tiền với nhau thông qua Lê Văn Giang đứng ra nhận cá cược.
Giang là đối tượng vừa chấp hành xong án phạt tù về tội đánh bạc, mới trở về địa phương lại tiếp tục tái phạm.
Hiện công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam Lê Văn Giang về hành vi đánh bạc.
Do lười lao động lại cần tiền tiêu xài, chỉ bằng vài cuộc điện thoại qua lại.
Đối tượng Nguyễn Thế Trung đã lừa cả người bán và người mua nông sản để chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La vừa bắt giữ thành công đối tượng Nguyễn Thế Trung, sinh năm 1900.
Trú tại phường Kim Tân, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 15 tháng 11 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Châu nhận được tin báo của ông Phí Văn Sáu.
Trú tại phường Nông Trang, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ và chị Bùi Vân Anh, trú tại thị trấn Yên Châu, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Về việc bị một thanh niên lừa đảo trong quá trình giao dịch mua bán nông sản.
ngày mười năm tháng mười một năm hai nghìn hai mươi hai cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện yên châu nhận được tin báo của ông phí văn sáu
trú tại phường nông trang thành phố việt trì tỉnh phú thọ và chị bùi vân anh trú tại phường nông trang
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Châu đã huy động lực lượng, phương tiện, tiến hành rà soát, khoanh vùng những người chuyên làm nghề môi giới trung gian.
Mua bán nông sản, quyết tâm truy tìm đối tượng trong thời gian sớm nhất để thu hồi tài sản cho bị hại.
Sau khi tiếp nhận tin báo của anh Phí Văn Sáu và chị Vân Anh, qua kiểm tra xác minh sơ bộ thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu xác định.
Đây là vụ án có tính chất nghiêm trọng, số tiền bị chiếm đoạt rất lớn, thủ đoạn của các đối tượng là tinh vi.
Đã cố tình che giấu nhân thân lai lịch bị hại và những người có liên quan thì chưa từng gặp đối tượng.
Việc giao dịch chỉ qua các cuộc gọi điện thoại và những người liên quan thì không cung cấp được nhiều thông tin về đối tượng.
Sau khi chiếm đoạt được tiền thì đối tượng đã tắt liên lạc với những người khác và lẩn trốn.
Hiện nay là không xác định, khi đó là chưa xác định được nhân thân lai lịch và nơi lẩn trốn.
Thì tôi đã báo cáo lãnh đạo đơn vị xác lập chuyên án để tập trung lực lượng, phương tiện nhằm làm rõ danh tính.
Và truy bắt đối tượng phạm tội trong thời gian sớm nhất để thu hồi lại tài sản cho bị hại.
Lực lượng công an huyện Yên Châu đã chia làm nhiều mũi trinh sát đến địa bàn các tỉnh Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái.
Phối hợp ra soát những đối tượng trong diện nghi vấn.
Chỉ trong thời gian ngắn, bằng các biện pháp nghiệp vụ đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Thế Trung.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Qua đấu tranh, Nguyễn Thế Trung đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tôi có điện lại chị Vân Anh và chị Vân Anh chuyển 300 triệu cho tôi.
Sau một lúc thương lượng thì chị Vân Anh đồng ý.
Tôi có gửi số điện thoại của chị tên là Giang đổi tiền ở trên cửa khẩu Tây Trang.
Sau khi xác nhận được số tài khoản thì tôi chuyển cho chị Vân Anh.
Chị Vân Anh chuyển khoản thành công.
Vào số tài khoản của chị Giang đổi.
Tiền ở trên cửa khẩu.
Để phòng ngừa đấu tranh với tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên địa bàn.
Thì người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Khi nghi ngờ bị lừa đảo, người dân cần nhanh chóng trình báo sự việc với cơ quan công an.
Để được giải quyết theo quy định của pháp luật.
Tại xã Dĩnh Trì, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang đã bị bắt giữ sau hơn 3 giờ đồng hồ gây án.
Trước đó vào khoảng 3 giờ chiều, cửa hàng vàng bạc Hưng Điệp ở phố Cốc, xã Dĩnh Trì, thành phố Bắc Giang.
Bị một thanh niên vờ hỏi mua hàng, sau đó lợi dụng lúc chủ cửa hàng không để ý.
Đối tượng đã cát ném về phía chủ cửa hàng, cướp đi hai dây chuyền vàng 10K trị giá trên 17 triệu đồng rồi bỏ chạy.
Đến hơn 6 giờ chiều cùng ngày, lực lượng chức năng đã truy bắt được đối tượng gây ra vụ cướp là Tần Văn Viên.
Khi Viên đang lẩn trốn tại khu vực thôn Núm, xã Dĩnh Trì, thành phố Bắc Giang.
Tần Văn Viên đang làm công nhân xây dựng và tạm trú tại xã Thái Đảo, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Liên quan đến những hoạt động vi phạm pháp luật của công ty tài chính Mirae Asset.
Cụ thể là hoạt động mua bán 15.000 dữ liệu cá nhân của công dân Việt Nam.
Sáu đối tượng đã được mời về trụ sở công an để làm rõ.
9 máy tính để bàn, 8 máy tính xách tay, 108 điện thoại di động và hơn 5.000 trang tài liệu trích xuất đã bị tạm giữ.
Trước đó kiểm tra tại công ty tài chính trách nhiệm hữu hạn một thành viên Mirae Asset.
Việt Nam tại huyện Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Lực lượng công an phát hiện nhân viên công ty ngoài hoạt động phát triển cho vay cá nhân.
Còn có hành vi mua bán dữ liệu cá nhân của khoảng 150.000 người Việt Nam.
Các đối tượng đã chủ động tìm mua thông tin trên các diễn đàn hội nhóm kín.
Hoặc thông tin bị lộ lọt từ các tổ chức tài chính.
Sau khi có được thông tin, các đối tượng tiến hành sàng lọc chia theo nhóm tuổi.
Ngành nghề, lĩnh vực hoạt động của khách hàng để bán thông tin và thu lợi bất chính.
Khởi tố bắt tạm giam đối với Lưu Thanh Tùng, trú tại huyện Xuân Lộc.
Để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc.
Trước đó, 12 đối tượng trong nhóm này đã bị bắt quả tang đang đánh bạc ăn tiền.
Dưới hình thức lắc tài xỉu tại một căn nhà trong dãy ở ấp Chiến Thắng, xã Bảo Hòa.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ lắc tài xỉu, 8 điện thoại di động.
Bảy xe máy các loại, gần 77 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và 113 triệu đồng trong người các đối tượng.
Tụ điểm này do đối tượng Lưu Thanh Tùng đứng ra tổ chức và thu tiền sâu.
Đối tượng Hà Lệ Quyên vừa bị công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng bắt quả tang.
Tổ chức sản xuất hàng giả, hàng nhái là các loại dầu gội tem nhãn Romano.
Quyên bị bắt quả tang khi đang vận chuyển 4 thùng các tông tại khu vực cửa nhà số 77 Khúc Thừa Dụ.
Kiểm tra trong 4 thùng cát tông, tổ công tác phát hiện có 180 chai dầu gội đầu.
Rán nhãn Romano bằng tiếng nước ngoài, không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc.
Tiếp tục kiểm tra tại nhà số 77 phố Khúc Thừa Dụ, lực lượng chức năng thu giữ hơn 500 chai dầu gội.
Đã thành phẩm, dán nhãn mác Romano và các dụng cụ phục vụ việc sản xuất hàng giả, hàng nhái.
Quyên khai nhận đã liên hệ đặt mua những loại dầu gội đầu giá rẻ chỉ có tác dụng tạo bọt.
Rồi đóng vào chai lọ, dán nhãn mác, sau đó bán lại với giá là.